Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với podcast gia đình của báo Sức khỏe và Đời Sống.
Vấn đề trong chương trình ngày hôm nay mà Thảo Ngân đưa ra sẽ là một vấn đề mà rất nhiều gia đình đang quan tâm.
Đặc biệt trong bối cảnh tỷ lệ ly hôn ngày càng gia tăng, đó là câu chuyện ly hôn ảnh hưởng như thế nào tới những đứa trẻ.
Trước khi nói về chủ đề này, chúng ta hãy cùng lắng nghe bức thư của một học sinh tham gia cuộc thi viết thư UPU. Nội dung bức thư như sau.

Người ta bảo mẹ đi xa lắm, nhiều tiền lắm. Mẹ gọi điện về.
Kiếm tiền để xây nhà, mua quần áo đẹp cho con.
Nhưng nay con vẫn ở nhà cũ của bà nội.
Mẹ đi làm đã 6 năm rồi.
Khi con học lớp 4, mẹ về nhà.
Con ở được với mẹ đúng một tuần, rồi mẹ mang vali về nhà ông bà ngoại.
Sau đó bố mẹ ly hôn.
Từ năm đó con chẳng được sống cùng mẹ.
Thỉnh thoảng đi xa về, mẹ chỉ đến đón con.
Mẹ mua sữa, mua quần áo cho con.
Rồi mẹ lại vội đi.
Mẹ à, có lẽ mẹ không biết được rằng con ao ước được mẹ hỏi học hành như thế nào.
Mẹ có thể đến thăm trường của con, đến hỏi cô giáo của con.
Nhưng biết bao bố mẹ của bạn khác, họ vẫn đến gặp cô giáo để hỏi về học tập của con.
Ngày thông báo họp phụ huynh, con cũng khóc mẹ ạ.
Con gái khóc thật yếu đuối.
Nhưng khi nào họp cô cũng dặn phải bảo bố mẹ đi nhé.
Nhiều bạn có ông bà đi.
Cô nói nghe không hiểu, về nói lại bố mẹ cũng không rõ, lại tranh luận.
5 năm con đi học, chưa bao giờ được mẹ đi họp phụ huynh.
Bố lúc nào cũng bận, đi làm kiếm tiền.
Còn mẹ đi làm xa cũng để kiếm tiền.
Chỉ có bà nội thôi.
Con biết bố mẹ không ở với nhau nữa thì con làm gì có quyền đòi hỏi bố mẹ phải cùng đi học cho con.
Nhưng mẹ ơi, con ước ao một lần để mẹ họp cho con.
Con vẫn cố gắng từng ngày, năm nào con cũng được giấy khen.
Bà bảo học giỏi, sau này đi học đại học để không vất vả như bố, đi làm xa, vất vả.
Nhưng bà có đối xử tốt với con như thế nào thì cũng không bằng mẹ.
Con xem trên Facebook của mẹ rồi, mẹ lại có thêm em nữa.
Con thật ghen tị với hai em vì được ở bên mẹ suốt ngày, được mẹ cho đi chơi.
Giá mà con cũng được ở bên mẹ như thế thì tốt biết.
Bao. Mẹ ơi, mẹ hạnh phúc lắm phải không?
Con chỉ mong mẹ hãy hiểu, mẹ vẫn còn một đứa con gái là con đang sống cùng bà nội mẹ nhé.
Lần tới mẹ về, mẹ không phải mua sữa cho con đâu, vì dạo này con không uống sữa nữa.
Bố đi làm ăn xa, chẳng có thời gian chăm con, nhưng mẹ cũng ít về nhỉ.
Con lại có thêm một em nữa. Nhưng cứ có thêm một em nữa, chắc bố sẽ không còn yêu con đâu.
Giống như mẹ ấy.
Con chỉ ao ước được ở bên mẹ, được cảm nhận cuộc sống ở cạnh mẹ là như thế nào.
Mẹ ơi, nếu có thể, lần họp phụ huynh sắp tới, mẹ gửi em và về họp phụ huynh cho con mẹ nhé.
Con yêu mẹ, điều con mong muốn là mẹ luôn hạnh phúc và cũng đừng quên con, mẹ nhé.
Đọc bức thư này, rất nhiều người cảm thấy thương cảm và xót xa với một em bé ngoan, hiểu chuyện.
Mà lâu nay phải sống trong sự thiếu thốn tình cảm của mẹ, phải không quý vị?
Đúng là sau mỗi cuộc ly hôn thì người thiệt thòi vẫn là những đứa trẻ.
Ly hôn gây ra những ảnh hưởng tâm lý như thế nào đối với trẻ thì điều đó còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Khi hôn nhân tan vỡ, một số phụ huynh đã đặt ra những câu hỏi cho mình.
Nhờ chúng ta có nên cố gắng bên nhau vì những đứa trẻ hay không?
Ly hôn, liệu con có phát triển như khi có đủ cả bố lẫn mẹ?
Và liệu rằng con có hòa hợp được với một gia đình mới của bố và mẹ hay không?
Vậy nên, những người lớn như chúng ta, trước khi đặt bút ký vào tờ đơn ly hôn.
Có lẽ đều nghĩ đến những đứa con liệu có bị tổn thương về tâm lý, phải tiếp tục bước tiếp về phía trước như thế nào.
Nhưng quý vị ạ, việc cha mẹ ly hôn có thể gây ra căng thẳng đối với tất cả trẻ em.
Nhưng đứa trẻ có vấn đề về tính cách hay hành vi hay không.
Thì hoàn toàn không phụ thuộc vào việc.
Bố mẹ chúng không ở với nhau, mà phụ thuộc vào tình yêu mà chúng nhận được từ cha mẹ.
Sau 1 đến 2 năm đầu, trẻ có thể đau khổ, tức giận, lo lắng và không tin tưởng vào ai.
Song chúng cũng dần quen với những thay đổi và xáo trộn đó.
Nếu con không phải chứng kiến những cuộc cãi vã nảy lửa, những màn đấu khẩu con anh, con tôi.
Thì có thể trẻ sẽ coi ly hôn chẳng phải là một cơn ác mộng.

Mối quan hệ của cha mẹ là hình mẫu đầu tiên.
Của trẻ về tình yêu, về lòng tốt và sự tôn trọng.
Khi trẻ lỡ đánh mất lòng tin về giá trị đó.
Nhiều trường hợp chúng sẽ có xu hướng hành xử không tốt, giống như cách mà cha mẹ đã đối xử với nhau.
Thậm chí chúng sợ yêu và sợ sự kết hôn.
Thường xuyên phải hứng chịu sự thù hằn, ghét bỏ nhau của cha mẹ.
Hay nghe những lời chỉ trích từ gia đình, hay cũng bị bạo hành về tinh thần.
Sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến tính cách, tâm lý và sự phát triển của trẻ.
Chuyện bà nội nói những điều không hay về mẹ của trẻ.
Hay việc bà ngoại từ chối sự xuất hiện thăm nom của bố đứa trẻ sau khi hai vợ chồng ly hôn.
Cũng khiến trẻ có nguy cơ mắc các vấn đề về sức khỏe và tâm lý.
Không được phép để con tham gia vào cuộc đấu tố của đôi bên.
Không nói xấu đối phương hay tranh luận về vấn đề nuôi dạy trước mặt con.
Là một việc làm cực kỳ cần thiết, nhưng không phải là dễ dàng.
Liệu có bao nhiêu cặp đôi đang làm được điều đó?
Chưa kể tới, đa số bậc phụ huynh sau khi ly hôn, tâm trạng thường xuyên buồn rầu, đau khổ.
Có những suy nghĩ tiêu cực và thái độ hành vi cũng tiêu cực.
Điều này thực sự ảnh hưởng không ít đến tính cách của trẻ.
Khiến những đứa trẻ vốn vui vẻ, hoạt bát trở nên khó gần hay buồn bã, suy nghĩ cực đoan.
Những đứa trẻ bị kẹt giữa cha mẹ có nhiều khả năng bị trầm cảm và lo lắng.
Vì vậy, điều quan trọng là giúp trẻ được giao tiếp tích cực.
Cảm nhận được sự ấm áp của cả cha lẫn mẹ.
Điều đó có thể giúp trẻ điều chỉnh tốt hơn sau khi cha mẹ ly hôn.
Đừng khiến con phải đưa ra sự lựa chọn khó xử.
Như cuối tuần này con muốn dành thời gian bên bố hay bên mẹ, hay con muốn đi chơi cùng ai.
Hai người đã ly hôn và điều đó không có nghĩa rằng con cái cần phải đưa ra quyết định chọn lựa khó xử như vậy.
bạn phải nhớ rằng con cái đều yêu thương bố mẹ như nhau nhưng sẽ theo những cách khác nhau
Nhớ rằng con cái đều yêu thương bố mẹ như nhau, nhưng sẽ theo những cách khác nhau.
Có một trường hợp mà nhiều phụ huynh mắc phải, đó là suy nghĩ tiền bạc có thể mua được hạnh phúc cho con.
Đó là một suy nghĩ sai lầm.
Tiền có thể mua một tòa lâu đài, nhưng không mua được một tổ ấm, nhất là với con trẻ.
Cả bố lẫn mẹ hãy tạo điều kiện để con mình có thể liên lạc với người còn lại.
Bằng cách thường xuyên cho con gọi điện thoại, video call hay nhắn tin.
Như thế con sẽ không lo sợ rằng cha mẹ có thể bỏ rơi chúng.
Hãy sắp xếp thời gian và công việc hợp lý để có nhiều thời gian đến thăm trẻ.
Hãy dành thời gian cho các con đều nhau, bởi vì bất kỳ một đứa trẻ nào đều sẽ không thích cảm giác bị đối xử thiên vị.
Con sẽ rất háo hức và vui mừng khi được bố hay mẹ đến thăm đấy.
Và cuối cùng, hãy ghi nhớ ngày sinh nhật hay các sự kiện đặc biệt khác của con để con không có cảm giác bị lãng quên.
Cởi mở và vui vẻ khi con muốn chia sẻ với bạn rằng trẻ đã có thời gian hạnh phúc.
Trong chuyến thăm với vợ hay chồng cũ của bạn.
Chắc chắn những cử chỉ hành động như vậy sẽ giúp con cái được phát triển tình yêu thương và được trưởng thành toàn diện hơn.
Hơn hết, vết thương mà ly hôn để lại trong lòng con cũng sẽ không phải một vết thương nặng nề.
Tới đây chương trình ngày hôm nay đã kết thúc. Tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại vào thứ Bảy tuần sau.